Trong quá trình vay nợ và trả nợ, giữa hai bên đã xảy ra mâu thuẫn xích mích. Gia đình ông Tê đã gửi đơn cầu cứu đến công an xã Dân Tiến vì bị Hữu đe dọa trước khi vụ án mạng xảy ra ít ngày. Nhận tin báo, công an xã Dân Tiến đã báo cáo công an huyện Võ Nhai và đang xác minh giải quyết theo thẩm quyền.
Tuy nhiên, khi cơ quan công an giải quyết đơn cầu cứu thì vụ án mạng bất ngờ xảy ra, vì lãnh đạo này cho hay.
Và vừa qua thì cư dân mạng cũng dần dần chia sẻ một đoạn clip được cho là nguồn cơn của vụ nổ súng ấy.
Theo đó, trong đoạn clip, phía gia đình nạn nhân đã có những lời chửi bới khó nghe, thậm chí đưa ra lời thách thức đối với phía gia đình nhà hung thủ.
Trong clip được chia sẻ, thời điểm này, hai gia đình đang tiến hành dọn dẹp xây dựng lại khuôn viên nơi ở.
Theo diễn biến được ghi lại, phía gia đình nạn nhân gồm hai vợ chồng và con trai đã rất to tiếng và liên tục chửi thề, chỉ thẳng mặt với gia đình nghi phạm.
Đến đây. Hôm nọ mang dao đến cho tao, hôm nay mang lên đi. Mày vào nọ mày vác súng vác dao ra, đưa mang sang súng mang dao sang đi. Vay con nhà bà nó vay đấy. Ăn muốn vay thì muốn cướp đấy.
Giáo viên người ta không mang dao đến nhà mày.
Tao chỉ sợ ăn cướp bọn tao không xong được đâu, đố nhà mày.
Dọa mang dao thì mang đến đây.
Mày dọa mày vác súng vác dao, mày mang súng mang dao ra đây đi.
Phía người nhà nạn nhân liên tục buông lời thách thức.
Theo diễn biến được ghi lại, phía gia đình nạn nhân đã rất to tiếng và liên tục chửi thề, chỉ thẳng mặt phía gia đình nghi phạm.
Thấy vậy, phía gia đình nghi phạm cũng lớn giọng đáp trả trước những lời chửi bới nặng nề nói trên, khiến không khí giữa hai bên rất căng thẳng.
Dường như không bên nào chịu nhường bên nào, toàn bộ diễn biến cuộc cãi vã qua lại giữa hai gia đình đều được thành viên của cả hai bên quay lại.
Đoạn clip trên sau khi được chia sẻ lên mạng xã hội đã khiến cho nhiều người xôn xao.
Không ít người cho rằng rất có thể những lần tranh cãi gay gắt này đã đẩy mâu thuẫn giữa hai bên gia đình lên đến đỉnh điểm và chính là nguồn cơn dẫn đến vụ nổ súng vừa qua.
Đến cuối clip, cuộc cãi vã vẫn căng thẳng, không ai chịu nhường ai.
Hiện tại đoạn clip đang thu hút sự quan tâm lớn của mọi người. Nhiều người đặt.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và ủng hộ cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn
Nhưng công an xã Dân Tiến đã vô trách nhiệm, không xử lý đơn thư nên mới xảy ra sự việc, ông Dũng cho biết thêm.
Thông tin bà LH đưa là không đúng.
Nội dung đăng tải trên mạng xã hội thể hiện trước đó Hữu cùng người trong gia đình đã liên tục chửi bới, đe dọa xúc phạm gia đình ông Tới.
Có lần Hữu cầm dao, gậy sang để ám sát gia đình nạn nhân, đồng thời gia đình bị hại cũng từng trình báo việc Hữu có dùng súng bắn dọa gia đình.
Nhưng công an xã nói không đủ chứng cứ chứng minh người này có súng.
Người thân gia đình cho rằng nếu chính quyền lắng nghe ý kiến, tìm hiểu sự thật và giải quyết triệt để kịp thời thì đã không có sự việc đáng tiếc như vậy xảy ra.
Chính quyền xã Dân Tiến có nắm bắt được chuyện người thân gia đình nạn nhân đăng tải thông tin cho rằng công an xã vô trách nhiệm khi mâu thuẫn xảy ra.
Ngày hôm qua, xã đã mời bà LH lên làm việc với cơ quan chức năng. Người đăng tải thông tin này cho biết, do người thân bị sát hại nên tâm trạng không tỉnh táo đã đăng tải thông tin chưa chính xác lên mạng xã hội.
Sau đó, bà LH đã gỡ bỏ dòng trạng thái này.
Việc gia đình hai bên mâu thuẫn, phía xã có nắm được và đã tiếp cận đơn trình báo của gia đình nạn nhân.
Tuy nhiên, khi đang xử lý đơn trình báo thì án mạng xảy ra.
Liên quan đến vụ việc giết người rùng rợn tại huyện Võ Nhai, Sở Thông tin và Truyền thông tỉnh Thái Nguyên khuyến cáo đến toàn thể cán bộ công chức viên chức.
Người lao động của cơ quan đơn vị địa phương và người dân không đăng tải chia sẻ hình ảnh.
Clip ghi lại diễn biến vụ án mạng xảy ra tại xã Dân Tiến, huyện Võ Nhai và các hình ảnh video clip có nội dung tương tự trên các tài khoản mạng xã hội của tổ chức cá nhân.
Theo đó, khi sử dụng mạng xã hội phải nghiêm chỉnh chấp hành quy định của pháp luật, bộ quy tắc ứng xử trên mạng xã hội và quy định của nhà cung cấp dịch vụ.
Những trường hợp có hành vi cung cấp, chia sẻ thông tin miêu tả tỉ mỉ hành động chém, giết, tai nạn, kinh dị, rùng rợn, bị phạt tiền theo quy định.
Sở Thông tin và Truyền thông tỉnh Thái Nguyên vào ngày 15 và ngày 16 tháng 2 năm 2022, nhiều tài khoản mạng xã hội Facebook.
Zalo đã đăng tải, chia sẻ video clip, hình ảnh miêu tả tỉ mỉ vụ án xảy ra trên địa bàn xã Dân Tiến, huyện Võ Nhai, tỉnh Thái Nguyên đã thu hút hàng ngàn lượt thích, bình luận và chia sẻ.
Việc đăng tải, chia sẻ như trên đang gây ra hoang mang trong nhân dân, tạo điều kiện cho các thế lực thù địch lợi dụng xuyên tạc, kích động.
Ảnh hưởng đến công tác điều tra, công tác chỉ đạo điều hành.
Của các cấp chính quyền và ảnh hưởng đến tâm lý, đời sống tinh thần của người dân địa phương.
Thưa quý vị và các bạn, vụ án trên đã làm xôn xao dư luận những ngày gần đây bởi tính chất hung hãn, ngang tàn của hung thủ.
Nhưng bên cạnh đó, nhiều người cũng vừa thương vừa giận cho phía gia đình nạn nhân.
Đây cũng là bài học tới tất cả mọi người về cách ứng xử và giải quyết những mâu thuẫn trong cuộc sống.
Nếu bình tĩnh và suy nghĩ kỹ trước khi hành động thì mọi chuyện đã không đi quá xa như vụ án trên.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.